Hoàng Quang Phú, sinh năm 1986, giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam về tội.
Vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Cũng với tội danh này, vào ngày 4 tháng 1 năm 2024, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Mạc Văn Cầu, Phó Giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Do sai phạm trong xây dựng tuyến đường giao thông bản Phục Bắc Nghè 1 tỉnh Bắc Kạn.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã làm rõ vai trò, hành vi vi phạm của Phú trong sai phạm của cán bộ dưới quyền.
Giả danh công an gọi điện cho nạn nhân để lừa đảo hòng chiếm đoạt tiền.
Chu Viết Thông, 49 tuổi, chú thành phố Hà Nội.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 11 tp Hồ Chí Minh ra lệnh bắt khẩn cấp để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sau nhiều cuộc điện thoại trao đổi, tin vào lời hứa của Thông có thể lo cho con trai hiện đang bị tạm giam được tại ngoại.
Người đàn ông chú tỉnh Ninh Thuận đã chuyển cho Thông số tiền hơn 70 triệu đồng.
Sau khi nhận tiền, Thông tắt điện thoại, cắt liên lạc với nạn nhân.
Thông bị phòng cảnh sát hình sự công an tp Hồ Chí Minh phối hợp với công an thành phố Hà Nội bắt giữ và di lý về thành phố Hồ Chí Minh phục vụ công tác điều tra.
Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh, hàng trăm cảnh sát từ nhiều đơn vị phối hợp đã ập vào kiểm tra một quán bar trên địa bàn quận Tân Phú.
Một phần tuyến đường sau đó bị phong tỏa để phục vụ công tác khám xét, người dân được hướng dẫn sang các tuyến lân cận.
Thông tin ban đầu, có thể quán bar có liên quan đến các vấn đề về ma túy.
Nên tổ kiểm tra đã tiến hành sàng lọc đối tượng liên quan.
Thông tin xảy ra ẩu đả tại quán bar này là không chính xác, các cơ quan chức năng vẫn đang tiến hành điều tra.
Làm nhiệm vụ tại khu vực bản Bó Nhàng 1, xã Vân Hồ, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Tổ công tác phối hợp cảnh sát hình sự công an tỉnh và công an huyện Vân Hồ bắt quả tang một đối tượng đang vận chuyển trái phép ma túy.
Đối tượng bị bắt tên là Lò Văn Trọng, tăng vật thu giữ là 5 hộp pháo hoa có trọng lượng 7,7 kg.
Một điện thoại di động. Tại cơ quan công an, Trọng khai mua số pháo hoa trên của một người không rõ danh tính trên mạng xã hội với giá là 1,5 triệu đồng để về sử dụng.
Sau 5 ngày đưa vụ án ra xét xử công khai, chiều ngày hôm qua, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã tuyên án đối với 100 bị cáo.
Trong vụ khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân xảy ra tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Theo dõi phiên tòa, dư luận nhân dân đồng tình với mức.
Án của hội đồng xét xử tuyên phạt đối với từng bị cáo theo đúng quy định của pháp luật.
Ngay từ ngày đầu đưa ra xét xử, phiên tòa đã nhận được sự quan tâm rất lớn từ dư luận.
Sau khi xem xét khách quan toàn diện vụ án, các tình tiết tăng nặng, tình tiết giảm nhẹ, thực hiện chính sách nhân văn của Đảng và Nhà nước.
Khoan hồng của pháp luật nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, hội đồng xét xử đã tuyên phạt 10 án tù chung thân về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Trong đó có 5 bị cáo thuộc nhóm cầm đầu. 5 bị cáo bị kết án 20 năm tù giam cùng về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Các bị cáo còn lại nhận mức án từ 9 tháng tù giam đến 19 năm tù giam.
Theo dõi diễn biến phiên tòa, người dân, đặc biệt là đồng bào Tây Nguyên đồng tình với phán quyết của tòa.
Việc xét xử được tiến hành công khai, minh bạch, đúng trình tự, thủ tục.
Bản án nghiêm khắc đã thể hiện tính phân hóa các đối tượng đúng người, đúng tội cũng như tính nghiêm minh của pháp luật.
Pháp luật xử lý các đối tượng này thích đáng theo đúng pháp luật của nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam chúng ta.
Căn cứ trên nền tảng của luật pháp á, nếu mà ai đó như vậy là làm sai, không những như vậy là vi phạm mà những người giết người hoặc là làm những điều xấu.
Thì luật pháp phải xử lý nghiêm để vụ việc nó không phải xảy ra như thế nữa.
Pháp luật Việt Nam nghiêm trị đối với những người gây tội ác.
Nhưng cũng luôn tạo điều kiện khoan hồng cho những người biết nhận ra lỗi lầm.
Thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải.
Trong 5 ngày xét xử, các bị cáo đều hợp tác với các cơ quan chức năng.
Hội đồng xét xử đã suy xét toàn diện tất cả các tình tiết của vụ án trước khi đi đến phán quyết cuối cùng.
Đối với những kẻ khủng bố có âm mưu lật đổ chính quyền nhân dân là phản bội nhân dân, phản bội đất nước.
Cần phải xử lý nghiêm bằng pháp luật.
Còn đối với những người bị lợi dụng, lôi kéo, sự hối cải được xem là một tình tiết giảm nhẹ hình phạt.
Để họ có cơ hội làm lại cuộc đời.
Với những đối tượng chủ mưu cầm đầu tích cực, thực hành tích cực, ngoan cố chống đối.
Thì những đối tượng đó phải chịu mức hình phạt nghiêm khắc.
Còn đối với các đối tượng vai trò giúp sức thứ yếu, bị lôi kéo, rồi là nhận thức hạn chế.
Thì có mức hình phạt khoan hồng, mức hình phạt thấp hơn.
Trong quá trình xét xử đã xuất hiện được rất nhiều cái tình tiết mới có tính chất giảm nhẹ đối với các đối tượng này.
Có thể thấy rằng là đa số các bị cáo trong vụ án này là người dân tộc thiểu số.
Cái điều kiện kinh tế hết sức khó khăn, nhận thức của họ thì có thể là có những vấn đề lạc hậu.
Trong quá trình mà bị bắt, bị xử lý thì những người này đã nhận thức ra được những cái lỗi lầm của mình.
Đã thấy được âm mưu phương thức của các thế lực thù địch.
Họ tỏ ra rất ăn năn hối cải.
Bên cạnh đó thì gia đình của những nạn nhân trong vụ việc này cũng đã mong muốn cho các đối tượng này.
Có cái cơ hội để mà nhận ra cái lỗi lầm của mình, để sửa chữa những lỗi lầm của mình.
Và xét trên tất cả các cái điều kiện này thì hội đồng xét xử đã có những cái quá trình làm việc tính toán kỹ lưỡng.
Để mà xác định được những cái tình tiết giảm nhẹ của vụ việc.
Và chính vì vậy mà mức án đã tuyên đã thể hiện được tính chất nghiêm minh kết hợp đối với khoan hồng của nhà nước.
Từng lầm lạc nghe theo Phun Rô làm chuyện sai trái 20 năm trước.
Hơn ai hết, mục sư Ibiubia hiểu rất rõ về bản chất, nguồn cơn dẫn tới tội ác tày trời của nhóm bị cáo.
Bất bình trước tội ác của các đối tượng, ông cũng cho rằng bản án nghiêm minh là bài học cảnh tỉnh cho những người khác.
Đồng thời với những người biết ăn năn hối cải như ông, Đảng, Nhà nước luôn khoan hồng, tạo điều kiện.
Họ nhẹ dạ cả tin nghe những lời dụ dỗ từ bên ngoài đấy.
Tại vì do họ nhận thức của họ kém, việc họ làm nó sai trái, nó vi phạm pháp luật.
Phải xử lý đúng pháp luật những người nào vi phạm để họ nhận biết tội lỗi của mình.
Và sau này họ không tái phạm nữa.
Đe với người khác họ sẽ tránh, họ không nghe, họ không theo nữa.
Đây cũng là một cái lời cảnh tỉnh cho những người mà đang có những cái ý định thực hiện những hành vi tương tự.
Hoặc là có cái biểu hiện có tính chất chống đối.
Hoặc là đang có cái sự lôi kéo của các cái đối tượng từ bên ngoài để thực hiện các hành vi có tính chất vi phạm pháp luật.
Cần lấy đó là những cái bài học để cảnh tỉnh cho chính mình.
Để tránh rơi vào những cái hành vi vi phạm pháp luật để bị xử lý với những cái mức án nghiêm minh của pháp luật.
Cũng mong rằng trong cái việc này thì họ cũng nhận ra được cái sai của mình để họ có thể cải tạo lại bản thân cho thật tốt để có thể trở về quê hương.
Riêng buôn làng thì vẫn luôn giang tay chào đón họ trở về để làm lại cái cuộc đời của mình.
Bên cạnh đó, bà con cần phải đoàn kết hơn nữa, một lòng tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng và Nhà nước và chính sách của pháp luật.
Khép lại giai đoạn sơ thẩm, những mức án đã tuyên đối với từng bị cáo một lần nữa cho thấy.
Việc điều tra, truy tố và xét xử công khai vụ án thể hiện sự nghiêm minh của pháp luật.
Bản án nhận được sự đồng tình của dư luận, có tác dụng ngăn ngừa, răn đe, giáo dục, đồng thời thể hiện tính nhân văn, nhân đạo cũng như chính sách khoan hồng của Đảng và pháp luật nhà nước ta.
Hoàng Quang Phú, sinh năm 1986, Giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Kạn ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Cũng với tội danh này, vào ngày 4 tháng 1 năm 2024, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Kạn đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Mạc Văn Cầu, Phó Giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng huyện Ba Bể, Điều 244 Bộ luật hình sự kể từ ngày 21 tháng 1 năm 2024 đến quốc tịch Việt Nam, dân tộc Tày, tôn giáo không, nghề nghiệp, nơi thường trú và nơi ở tại tiểu khu 1, tỉnh Bắc Kạn do sai phạm trong xây dựng tuyến đường giao thông bản Phục Bắc Nghè 1 tỉnh Bắc Kạn. giám thị trại tạm giam nêu trên thi hành lệnh.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã làm rõ vai trò, hành vi vi phạm của Phú trong sai phạm của cán bộ dưới quyền.
Liên quan đến vụ việc phát hiện bốn.
Đối tượng hai nam hai nữ sử dụng ma túy tại số nhà 55 Nguyễn Huệ, tổ 5, phường Lào Cai, tỉnh Lào Cai, lực lượng công an đã bắt giữ hai đối tượng là đầu mối cung cấp ma túy và tổ chức cho nhóm đối tượng trên sử dụng ma túy.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an bắt giữ Nguyễn Công Thuyết, quê ở huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định, là một mắt xích chân rết nhỏ trong đường dây được che đậy hết sức tinh vi.
Hoạt động quy mô liên tỉnh và toàn bộ số ma túy mà cơ quan công an thu được từ Thuyết được mua từ đối tượng Hoàng Văn Thinh, là một DJ nhạc trẻ sinh năm 1988, trú ở huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Vào đúng 8 giờ sáng ngày 19 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai đã khám xét khẩn cấp nơi ở của Thinh, thu giữ 203 viên ma túy kẹo có khối lượng là 77,5 gram, 4 túi ma túy ketamin có khối lượng 156,8 gram và nhiều đồ vật tài liệu khác có liên quan.
Vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai tiếp tục điều tra làm rõ hành vi sai phạm của các đối tượng.
Thưa quý vị, còn tại thành phố Hồ Chí Minh, hàng trăm cảnh sát từ nhiều đơn vị phối hợp đã ập vào kiểm tra một quán bar trên địa bàn quận Tân Phú.
Một phần tuyến đường sau đó đã bị phong tỏa để phục vụ công tác khám xét, người dân được hướng dẫn sang các tuyến lân cận.
Thông tin ban đầu, có thể quán bar có liên quan đến các vấn đề về ma túy nên.
Nên tổ kiểm tra đã tiến hành sàng lọc đối tượng liên quan.
Thông tin xảy ra ẩu đả tại quán bar này là không chính xác, các cơ quan chức năng vẫn đang tiến hành điều tra.